Do nhân viên không chịu uống bia với khách, đối tượng Huỳnh Minh Hùng, quản lý quán karaoke, đã đánh đập rồi chỉ đạo đồng bọn bán cô gái với giá 20 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng về hành vi mua bán người.
Từ tháng 2 năm 2023, Huỳnh Minh Hùng làm quản lý quán karaoke 307 ở đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình làm quản lý, Hùng có tuyển nhân viên nữ làm công việc phục vụ rót bia, bấm bài cho khách hát. Trong thời gian này, Hùng có quen biết với Mai Gia Bảo cũng làm nghề chăn dắt tiếp viên nữ phục vụ quán karaoke ở địa bàn huyện Krông Năng. Vào tối ngày 13 tháng 3, khách đến hát có phàn nàn với Hùng về việc một nữ tiếp
Không chịu uống bia cùng khách nên Hùng đã đánh đập cô gái này rồi bán cho Mai Gia Bảo với giá 20 triệu đồng.
Sau đó Bảo đã rủ Hoàng Trọng Khiên và Lê Hồ Nhật Tân lên thành phố Buôn Ma Thuột mua cô gái về, khám xét nhà của các đối tượng, thu giữ một khẩu súng của Hoàng Trọng Khiên.
Còn tại tỉnh Lào Cai, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai cho biết vừa bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tàng trữ.

Triệt phá thành công điểm bán lẻ ma túy dưới hình thức bong ke gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Vào ngày 13 tháng 4, lực lượng công an liên tiếp bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Mạnh Hoàng, Lò Láo Xí, La Văn Sịch, Lương Minh Hà và Nguyễn Thị Nhâm cùng trú tại thành phố Lào Cai.
Quá trình điều tra, các đối tượng đều khai nhận mua ma túy của một đối tượng có tên gọi là Tuyết Thượng tại tổ 3 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Công an thành phố Lào Cai thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà Thị Tuyết, thu giữ 246 gói heroin, một lượng lớn ma túy và nhiều đồ vật tài sản khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại tỉnh Hà Tĩnh, ba đối tượng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh, huyện Can Lộc và thị xã Kỳ Anh vừa bị công an huyện Can Lộc bắt giữ.
Các đối tượng gồm Trần Trọng Châu, Nguyễn Hữu Bảo cùng trú tại tỉnh Hà Tĩnh và Nguyễn Thanh Nam trú tại tỉnh Nghệ An.
Vào đêm ngày 9 tháng 4, hai đối tượng đã trộm cắp một chiếc xe máy tại huyện Can Lộc rồi bán cho Nam là chủ cửa hàng sửa chữa xe máy ở thành phố Vinh.
Đến tối ngày 11 tháng 4, hai đối tượng quay trở lại thành phố Hà Tĩnh, tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp và bị bắt giữ trên đường mang tài sản đi tiêu thụ.
Được biết, Bảo và Châu là hai đối tượng đã có tiền án tiền sự về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù vào đầu năm 2024.
Và hiện cơ quan công an đã thu giữ được toàn bộ tăng vật các vụ trộm, đang điều tra để xử lý các đối tượng.
Vâng thưa quý vị, mới đây Văn phòng Chính phủ đã ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Tại cuộc họp về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp.
Với các cơ quan liên quan, chủ động thực hiện kịp thời hiệu quả các giải pháp, công cụ điều hành thị trường vàng.
Theo quy định để can thiệp kịp thời, xử lý ngay tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế tranh lệch ở mức cao.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai, minh bạch và hiệu quả.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện ngay các biện pháp công cụ.
Theo quy định pháp luật, nhất là Nghị định 24 để quản lý điều hành chặt chẽ, hiệu quả, kịp thời nguồn cung cho sản xuất vàng miếng.
Vàng trang sức mỹ nghệ phù hợp với diễn biến thị trường, bảo đảm hoạt động giao dịch trên thị trường được quản lý, kiểm soát chặt chẽ.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Công an, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Thanh tra Chính phủ và các cơ quan chức năng.
Tiếp tục thực hiện nghiêm công tác nắm tình hình, thanh tra kiểm tra giám sát theo chức năng nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật như buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi, đầu cơ, thao túng.
Lợi dụng chính sách găm hàng đẩy giá của các tổ chức cá nhân liên quan gây mất ổn định an toàn thị trường vàng.
Vận chuyển trái phép 77 kg pháo hoa nổ từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, đối tượng Nguyễn Văn Vận vừa bị phát hiện và bắt quả tang.
Vào lúc 13 h ngày 12 tháng 4, tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Chủ trì phối hợp với Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo tiến hành khám xét phương tiện ô tô đầu kéo.
Biển kiểm soát 29F 73266 kéo theo rơ móc 29R.
Do đối tượng Nguyễn Văn Vận trú tại tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, phát hiện trong cabin cất giấu 53 hộp pháo hoa nổ loại 49 và 36 quả, trọng lượng 77 kg.
Đối tượng Nguyễn Văn Vận khai nhận mua số pháo trên từ Lào với giá 13 triệu 500 ngàn đồng.
Sau đó cất giấu vào cabin xe đầu kéo để đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Hiện tại hầm đường sắt Bãi Gió trên tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa phận xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Bị sụt lún đất đá từ đỉnh vòm hầm và đang tiếp tục sụt lún có diễn biến phức tạp.
Và trong thời gian chờ khắc phục, để đảm bảo an toàn công trình đường sắt, đường bộ và an toàn giao thông cho phương tiện giao thông đường bộ.
Các lực lượng chức năng đã ngăn tất cả các phương tiện trừ xe hai bánh lưu thông trên quốc lộ 1A đoạn qua đèo Cả.
Ô tô các loại phải lưu thông qua hầm đường bộ đèo Cả.
Tuy nhiên, một số phương tiện như là xe chở nhiên liệu, xe chở hàng độc hại, dễ cháy, chất nổ, hàng hóa nguy hiểm, xe quá khổ thì không được qua hầm đường bộ đèo Cả.
Theo đó, các phương tiện ô tô đều phải vận hành qua hầm đường bộ đèo Cả.
Những loại ô tô không đủ điều kiện lưu thông qua hầm đường bộ Đèo Cả theo quy định phải chuyển hướng theo ba lộ trình.
Một là xe ô tô vận hành từ hướng Bắc vào đến km 1220 + 600 trên quốc lộ 1A ở thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước, tỉnh.
Bình Định thì rẽ phải theo quốc lộ 19C, đường Trường Sơn Đông, quốc lộ 26, quốc lộ 1A.
Tại km 1421 250 ở phương Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Hai là xe ô tô vận hành từ hướng Bắc vào đến km 1333 800 ở xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thì rẽ phải theo quốc lộ 25, quốc lộ 19C, đường Trường Sơn Đông, quốc lộ 26, quốc lộ 1A.
tại km một nghìn bốn trăm hai mươi một hai trăm năm mươi
Ở phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Ba là xe ô tô vận hành trên quốc lộ 1A đến km 1342+250 ở phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thì rẽ phải theo quốc lộ 29, quốc lộ 19C, đường Trường Sơn Đông, quốc lộ 26, quốc lộ 1A.
Tại km 1421+250 ở phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Những xe ô tô vận hành trên quốc lộ 1A từ hướng Nam ra km 1400.
Ở phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa có thể lưu thông ngược lại theo ba lộ trình nêu trên.
Thời gian phân luồng cho xe ô tô không đủ điều kiện lưu thông qua hầm đường bộ Đèo Cả.
Được áp dụng từ 13 h chiều ngày 14 tháng 4 cho đến khi có thông báo khắc phục xong sự cố sạt lở hầm đường sắt Bãi Gió.
Thưa quý vị, cảnh khuyển chó nghiệp vụ đã dần trở thành một bộ phận quan trọng.
Tham gia tích cực vào công tác giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân. Và để có được.
Thành công đó thì có những cán bộ chiến sĩ đã dành gần như cả đời binh nghiệp để chăm sóc, huấn luyện cảnh khuyển.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại đội quản lý và sử dụng động vật nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát cơ động, Công an tỉnh Điện Biên.
Lực lượng của quản lý sử dụng động vật hiện tại chúng tôi là tổng là 11 cán bộ chiến sĩ và 10 chó nghiệp vụ.
So với số lượng về chó nghiệp vụ thì cũng tương đối đảm bảo, cán bộ chiến sĩ thì cũng hết sức hết mình để công tác về huấn luyện chăm sóc.
Về thần kinh chó và cũng như về.
Thể lực của chó thì chúng tôi để nó đáp ứng với công tác huấn luyện.
Huấn luyện chăm sóc nuôi dưỡng chó nghiệp vụ thì phương án này, có giáo án này, có huấn luyện từ theo tiết này.
Huấn luyện thì thường thường thì mùa rét thì từ 7 giờ đến 10 rưỡi.
Còn mùa nóng này thì thường thường bọn tôi huấn luyện sớm một tí cho nó sáng, cho nó mát.
Cái tinh thần của con chó, cái thần kinh của con chó.
Nó phụ thuộc vào thời tiết nữa.
Huấn luyện buổi sáng sớm thì mùa hè thì nó mát hơn, thì chó nó thần kinh của chó nó tiếp thu nhanh và nó dễ điều khiển hơn.
Thì cũng hiểu được từng thần kinh của chó, đấy, có các tính năng của chó.
Con nào thần kinh mạnh hay là yếu hay là.
Còn các.
thì nó phụ thuộc vào

Thì nó phụ thuộc vào từ.
Tùy từng con chó nữa.
Hai nữa là về công tác chăm sóc nuôi dưỡng.

Tôi thì công tác ở đây.

Về khám huấn luyện này.
Công tác phối hợp này, công tác chăm sóc này, khám chữa bệnh cho.
có bác sĩ phối hợp cơ cũng rất tốt
Sự phối hợp ấy cũng rất tốt.

Ban giám đốc và lãnh đạo đơn vị giao.
Khi vào tôi có tâm tư nguyện vọng là phải phục vụ hết mình vì nhân dân.
Chúng tôi sẽ rất là cố gắng để huấn luyện làm sao cho nâng cao được cái chiến thuật và cái công tác nghiệp vụ.
Cho nghĩa vụ để đáp ứng cái yêu cầu.
Vì bản thân mình thì mình luôn quay giỏi nghiệp vụ, đúng như người bạn đồng hành mình luôn động viên.
Và chăm sóc đúng cái chỉ thị thông tư của bộ công an giao.
Về đa số cán bộ chiến sĩ là hết mình, hết sức về tâm tư nguyện vọng để yêu ngành mến nghề.
Các đồng chí đã làm tốt công tác thân hòa chó và gần gũi với chó.
Coi như một chiến sĩ của mình, đồng đội của mình để tham gia thường xuyên chăm sóc chó.
Cũng như là huấn luyện chó để bảo vệ giữ vững an ninh.
Trật tự trên địa bàn để bảo vệ tốt các sự kiện chính trị của tỉnh.
Trong những năm qua, những chiến sĩ đặc biệt mang tên Cảnh Khuyển đã kịp thời phát hiện ra nhiều tăng vật.
Nhiều bằng chứng, truy bắt nhiều đối tượng vi phạm pháp luật trong các vụ án, chuyên án.
Như tham gia truy bắt các đối tượng ở huyện Mường Nhé, thu giữ 60 bánh heroin vào tháng 4 năm 2022.
Hay vụ truy bắt đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích tại huyện Mường Ảng.
cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Để có được những thành tích đó là nhờ sự nỗ lực không mệt mỏi của các cán bộ chiến sĩ làm công tác huấn luyện.
Họ không chỉ dành sự yêu thương, chăm sóc mà còn truyền cho học trò đặc biệt của mình sự dũng cảm, tinh thần chiến đấu mạnh mẽ nhất.
Thưa quý vị, năm 2024, Việt Nam đặt mục tiêu đón 18 triệu khách du lịch quốc tế, phục vụ 110 triệu khách nội địa.
Tuy nhiên, trong năm 2023, các hãng hàng không Việt Nam đang phải đối diện với tình trạng thiếu khoảng 40 máy bay. Vâng ạ.
Và cũng như là từ ngày 1 tháng 3 thì việc tăng trần giá vé máy bay nội địa lên mức 3,75%, tương đương là tăng từ 50.000 cho tới 250.000 đồng một vé một chiều.
Và theo thông tư 34 năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải thì cũng đã tạo ra những áp lực nhất định cho hoạt động du lịch Việt Nam.
Việc tăng giá vé vào mùa cao điểm đã xuất hiện từ năm.
2023 và bắt đầu từ năm nay đã ảnh hưởng trực tiếp tới doanh thu, doanh số và việc khai thác khách hàng của doanh nghiệp du lịch.
Đơn cử như một vé phổ thông khứ hồi cho chặng Đà Nẵng - Hà Nội tầm 2.200.000 đồng thì hiện nay đã tăng thêm 1 triệu đồng.
Điều này đã đẩy giá tour của doanh nghiệp lên cao cũng như làm tăng chi phí du lịch của du khách.
Theo thống kê tại một số cơ sở lưu trú như Phú Quốc, Đà Nẵng, Nha Trang, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Tỷ lệ khách đặt phòng mới chưa đạt mức 50%, công suất buồng phòng thấp hơn cùng kỳ các năm trước.
Vâng, như vậy có thể thấy là việc tăng giá vé máy bay có tác động không nhỏ đến ngành du lịch Việt Nam.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 và cao điểm hè sắp tới.
Ngoài việc ảnh hưởng đến lượng khách du lịch, điều này cũng sẽ gây ra sự tranh lệch vùng giữa các điểm đến du lịch.
Đơn cử như là tại các thành phố lớn như là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thường là điểm đến chính và có nhiều chuyến bay trực tiếp.
Vâng, tuy nhiên với giá vé máy bay tăng thì việc đi lại giữa các thành phố và các điểm đến khác nhau có thể trở nên đắt đỏ hơn.
Điều này thì sẽ có thể làm cho việc du lịch tập trung vào một số điểm đến chính, trong khi các vùng khác thì lại có thể bị bỏ qua.
Vì vậy mà việc tìm kiếm và áp dụng các giải pháp hợp lý nhằm giảm tác động của tăng giá vé máy bay và phát triển ngành du lịch Việt Nam một cách bền vững là vấn đề đang được đặt ra.
Và tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, giảng viên trường Khoa học Liên ngành và Nghệ thuật Đại học Quốc.
Gia Hà Nội, chuyên gia nghiên cứu du lịch sẽ có thêm những phân tích cụ thể trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Việc đi lại bằng máy bay là phương tiện phổ biến và thuận tiện để người dân tổ chức các hoạt động du lịch.
Tuy nhiên, với giá vé máy bay tăng, việc du lịch trong nước cũng có thể trở nên đắt đỏ.
Theo bà, điều này sẽ tạo ra những khó khăn như thế nào?
Đối với du lịch nội địa hiện nay ạ? Trong cái cơ cấu chi tiêu.
Thì hiện nay nếu mà đi nghỉ dưỡng 5 ngày chẳng hạn.
Thì thông thường cái chi phí cho một cái phòng nó sẽ rơi vào khoảng 1,5 triệu một ngày.
Vậy thì là cái chi phí lưu trú nếu như mà cái giá vé máy bay của chúng ta ở mức khoảng 7 triệu.
Thì là chi phí lưu trú và chi phí vận chuyển là nó sẽ là ngang nhau.
Chi phí vận chuyển 40% và chi phí ăn uống là 20%.
Nếu như trong trường hợp cái chi phí vận chuyển nó quá cao ở cái mức độ là.
40% người ta sẽ có cái khuynh hướng là cắt giảm và người ta sẽ chọn một cái hình thức giao thông thay thế.
Ví dụ như là khi mà vé máy bay Malaysia 50 đô một chiều.
Mà vé máy bay Hà Nội Nha Trang hay là Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh là 7 triệu.
Thì người ta sẽ chọn đi du lịch nước ngoài thay vì là đi du lịch trong nước.
Và cái điều này nó sẽ dẫn đến một cái sự lãng phí rất là lớn.
Doanh thu xã hội.
Khi một người khách du lịch người ta đi thì ngoài những cái dịch vụ mà người ta chi trả.
Cho các cái dịch vụ cơ bản như lưu trú, ăn uống, vận chuyển.
Thì họ còn chi phí rất là nhiều những cái chi phí khác như là mua sắm hoặc là vui chơi giải trí.
Và cái đấy nó là các cái doanh thu xã hội từ du lịch.
Thế thì ở đây câu chuyện là chúng ta cũng sẽ cần phải cân đối để mà chúng ta có một cái giá vé hấp dẫn.
Giá vé máy bay nội địa tăng khiến giá tour trong nước tăng từ 5 đến 7%.
Không chỉ tác động đến nhu cầu đi du lịch của người dân.
Mà còn dẫn tới nhiều người có xu hướng lựa chọn các điểm đến nước ngoài.
Nhiều ý kiến cho rằng điều này sẽ khiến mục tiêu phát triển thị trường nội địa năm nay của ngành du lịch.
Được đánh giá sẽ gặp nhiều trở ngại.
Quan điểm của bà như thế nào về vấn đề này ạ?
Đứng về mặt cạnh tranh ở tầm quốc tế thì quả thật là chúng ta gặp rất là nhiều khó khăn về việc là giá vé máy bay.
Thế còn bản thân là trong các cái đường bay nội địa thì gần đây có thể thấy là chúng ta đang có một số những cái động thái.
Về việc là cắt bỏ một số các cái đường bay nội địa của một số hãng hàng không.
Và vì thế cho.
Nên là cái việc là thiếu các cái đường bay nội địa và thiếu cái sự cạnh tranh giữa các hãng hàng không.
Thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái việc là giá vé tăng cao.
Vâng, vậy theo bà, đâu là những giải pháp cần được các cơ quan quản lý nhà nước
Cũng như các doanh nghiệp du lịch cần phải tính toán, triển khai vào thời điểm này?
Thế còn đối với cả các cái sản phẩm mà có bay thì bản thân với các cái doanh nghiệp mà họ là đại lý vé máy bay cấp 1 ấy.
Thì họ có thể là họ sẽ chủ động hơn được về giá vé máy bay.
Với các cái đại lý vé máy bay cấp 2, cấp 3 thì nó sẽ khó khăn hơn.
Về mặt cơ chế chính sách để có một cái sự kết nối giữa ngành hàng không và ngành du lịch.
Để có thể tạo thêm các cái điểm đến hấp dẫn cũng như là các cái sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Và có thể thì chúng ta sẽ không phát triển được gọi là đại trà tất cả các cái điểm đến.
Mà chúng ta chú trọng vào một vài cái điểm đến.
Và riêng những cái điểm đến đó thì chúng ta sẽ có cái giá vé hấp dẫn để chúng ta kích.
Chúng ta thu hút khách du lịch đến với cả cái điểm đến đó.
Bởi vì bây giờ nếu chúng ta đặt ra một cái vấn đề là tất cả các điểm đến đều có giá vé thấp như nhau.
Thì sẽ rất là khó, bởi vì bản thân chính đó sẽ là một sự cạnh tranh.
Và với ngành hàng không thì họ cũng không thể nào họ chấp nhận được cái việc là lỗ ở một số các cái trên tất cả các thị trường.
Nhưng mà có thể là cái việc là không gọi là không lãi cao ở một vài điểm đến.
Nhưng mà lại đạt được một cái về mặt số lượng du khách.
Cũng như là cái đều.
Không phải chỉ là một số lượng trong ngày mà số lượng trong tháng, trong năm, thì cái điều đấy nó sẽ làm gia tăng cái khả năng.
Và cái câu chuyện ở đây là cái câu chuyện tạo thị trường.
Đấy là một cái mà mình sẽ phải có những cái sự cân nhắc về mặt giá cả.
Vì khi mà chúng ta làm về vừa làm sản phẩm cộng với cả giá cả thì bao giờ khách thì cũng sẽ luôn luôn thích một cái sản phẩm tốt mà giá cả thì phải chăng.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà với những chia sẻ hết sức cụ.
Vâng, và tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định số 1915.
Về việc thành lập đoàn kiểm tra liên ngành công tác an toàn thực phẩm trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024.
Sở Y tế, Sở Công Thương, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và.
Thị trường thành phố Hà Nội sẽ phụ trách 4 đoàn kiểm tra tại 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Các đoàn sẽ kiểm tra giám sát việc thực hiện các quy định về an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Đặc biệt chú trọng nguồn gốc và chất lượng sản phẩm thực phẩm, nông sản thực phẩm.
Bên cạnh đó, xử lý, kiến nghị xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trong năm nay sẽ bắt đầu triển khai vaccine rota phòng bệnh tiêu chảy trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Trước mắt, vaccine ngừa rotavirus sẽ được triển khai trước tại 33 tỉnh thành.
Đến cuối năm sẽ mở rộng phạm vi triển khai để đến năm 2025.
Có đủ vaccine triển khai cho toàn bộ trẻ dưới 1 tuổi trên cả nước.
Nguồn vaccine Rota sẽ có 20% do Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng GAVI hỗ trợ.
Còn lại 80% sẽ mua sắm vaccine sản xuất trong nước.
Như vậy, vaccine Rota sẽ là vaccine thứ 11.
Được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng ở nước ta.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa nghệ thuật tại một số điểm vào tối ngày 30 tháng 4.
Biểu diễn nghệ thuật tại nhiều quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tạo thêm điểm nhấn thu hút người dân và du khách đến tham quan giải trí.
Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 4, sự kiện Ngày hội phố biển The Maris Vũng Tàu 2024.
Tại thành phố biển Vũng Tàu, với chuỗi hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Múa lân sư rồng, lễ hội thả diều.
Diễu hành xe hoa, giới thiệu đặc sản ẩm thực, các trò chơi giải trí.
Hứa hẹn sẽ là một trong những điểm nhấn ấn tượng dành cho du khách.
Các khu điểm tham quan du lịch, mua sắm đều không tăng giá dịch vụ.
Hoặc tăng giá vé tham quan đột xuất mà không có kế hoạch và không thông báo trước.
Tránh xảy ra hiện tượng treo kéo du khách.
Bảo đảm môi trường cảnh quan sạch, đẹp, thân thiện, văn minh.